Thưa quý vị, liên quan đến vụ án cháy quán karaoke An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Cơ quan chức năng đã định hướng mở rộng điều tra để xác định thêm trách nhiệm của tổ chức cá nhân có liên quan.
Và vào ngày hôm nay, thông tin ngành chức năng cho biết đã có kết quả xét nghiệm ADN thêm 7 thi thể trong vụ cháy này.
Như vậy là trong số 32 thi thể trong vụ cháy quán karaoke đã có 24 thi thể xác định được danh tính.
Hiện cơ quan chức năng đã bàn giao thi thể để gia đình lo hậu sự, còn 8 thi thể đang được xét nghiệm ADN.
Về tình hình sức khỏe của các nạn nhân bị thương, hiện có 4 người điều trị tại hai bệnh viện trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Và đến nay tình trạng sức khỏe đã ổn định.
Vụ cháy đã được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh khởi tố vụ án để tiếp tục điều tra.
Liên quan đến vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng này, thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an về việc thực hiện công điện của Thủ tướng Chính phủ.
Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương đã có công điện yêu cầu trưởng công an các đơn vị địa phương thuộc công an tỉnh khẩn trương thực hiện một số mặt công tác.
Để nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự, phòng cháy chữa cháy đối với các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke, quán bar, vũ trường.